Hàn Quốc đang lên kế hoạch thử nghiệm cấp thị thực cho người giúp việc Đông Nam Á đến Seoul làm việc.
Ngay trong năm nay. Động thái này nhằm tăng tỷ lệ sinh và hỗ trợ phụ nữ Hàn Quốc không phải bỏ việc để làm nội trợ.
Theo Bộ Việc làm và Lao động Hàn Quốc, nước này sẽ cấp thị thực E9 cho người lao động thông qua việc bổ sung.
Mục giúp việc vào danh sách các việc được cấp theo hệ thống giấy phép lao động.
Các gia đình ở Hàn Quốc sau đó có thể thuê người giúp việc thông qua các nhà cung cấp dịch vụ sớm nhất là vào mùa thu này.
Tuy nhiên, dự luật vấp phải sự chỉ trích mạnh mẽ vì tính phân biệt đối xử và có thể khiến người giúp việc nước ngoài.
Bị trả công dưới mức lương tối thiểu là khoảng 7,3 đô la Mỹ mỗi giờ.
Hiện tại tiền lương theo giờ của người giúp việc nước ngoài Hàn Quốc thường thấp hơn 30% so với lao động ở địa phương.